Qua mắt người dân, tội phạm trộm cắp tài sản đã sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi như dùng ô tô để hành nghề, thậm chí hoạt động xuyên qua nhiều địa bàn với tính chất liên tỉnh.
Các tỉnh công nghiệp phát triển có địa bàn tiếp giáp nhiều tỉnh thành như Bình Dương đã trở thành mảnh đất lý tưởng cho các đối tượng hoạt động.
Theo điều tra, cuối năm 2020, trên địa bàn các huyện Dầu Tiếng, Bàu Bàng, Phú Giáo, Bình Dương liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản tại các cửa hàng tạp hóa, cửa hàng bán điện thoại di động với cùng một thủ đoạn là các đối tượng đi xe ô tô lợi dụng đêm khuya vắng đã sử dụng kìm cộng lực, cưa để cắt khóa cửa đột nhập trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
theo điều tra cuối năm hai nghìn hai mươi trên địa bàn các huyện dầu tiếng bào bàng phú giáo bình dương liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản với cùng một thủ đoạn là các đối tượng đi xe ô tô lợi dụng đêm khuya vắng đã sử dụng kìm cộng lực cưa để cắt khóa cửa đột nhập trộm cắp tài sản
Trần Phú 45 tuổi là hai anh em ruột, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, Danh Duy Khương 38 tuổi và Trần Thanh Sang 34 tuổi cùng quê Sóc Trăng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong đó Trần Phú từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản, hiện đang bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai truy nã.
Công an thu giữ nhiều tang vật như kìm cộng lực, cưa sắt, ống tuýp sắt, dao, kéo và 4 điện thoại trên người đối tượng Trần Phú là vật chứng của vụ trộm tài sản mà các đối tượng thực hiện. Xác định.

trần phú bốn mươi năm tuổi là hai anh em ruột ngũ thành phố hồ chí minh danh duy khương bốn mươi năm tuổi cùng quê sóc trăng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản